Tỉnh ủy Vĩnh Long vừa tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Và biểu dương khen thưởng những tập thể cá nhân xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2018.
Qua 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, Vĩnh Long đã xuất hiện rất nhiều mô hình mới.
Cách làm hay, góp phần phát triển kinh tế, giảm nghèo, giữ gìn an ninh trật tự, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Trong năm 2018, toàn tỉnh có 45 trên 89 xã được công nhận xã nông thôn mới và công nhận 8 phường thị trấn đạt chuẩn đô thị văn minh.
Quỹ vì người nghèo đạt trên 62,3 tỷ đồng, xây dựng mới và sửa chữa trên 1.600 căn nhà cho hộ nghèo, tỷ lệ hộ nghèo còn 2,63%.
Dịp này, Tỉnh ủy Vĩnh Long đã biểu dương, khen thưởng 20 tập thể và 25 cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.